Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trên cả nước ta trong đêm nay và ngày mai nhìn chung khá mát mẻ, dễ chịu.
Cụ thể tại Bắc Bộ, chịu tác động của rãnh mây rông kết hợp với hội tụ gió nên vẫn duy trì mưa rào và dông trong đêm nay.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa rông với lượng khá, đi kèm tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Ngày mai khu vực có nắng gián đoạn nên mức nhiệt trưa chiều mai chỉ dao động ở xung quanh ngưỡng 30 đến 33 độ, một vài nơi cao hơn.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng chịu tác động của hình thế gây mưa phía Bắc nên sẽ xuất hiện mưa rào và dông về cuối ngày.
Cục bộ có nơi mưa rông với lượng khá. Ban ngày phổ biến có mưa vài nơi.
Khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Thuận, mưa rông cũng chủ yếu xuất hiện lúc chiều tối, ngày có nắng nhưng cường độ không quá mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt toàn Trung Bộ hầu khắp sẽ không vượt quá ngưỡng 35-36 độ.
Ở phía Nam, cả vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối.
Vẫn có mưa rông rải rác, cục bộ có nơi mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày, hai khu vực này có nắng nóng nhưng cường độ không quá mạnh, hầu khắp nền nhiệt cao nhất sẽ chỉ dao động xung quanh ngưỡng 33 đến 35 độ.
Đến với những thông tin trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Nền nhiệt cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ dao động từ 24 đến 31 độ.